Kính chào quý vị và các bạn.
Dãnh áp thấp đi qua khu vực Bắc Bộ vẫn tiếp tục là hình thế chính chi phối thời tiết các tỉnh miền Bắc.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ vẫn có mưa rào và rông.
Với thời gian mưa chủ yếu xuất hiện về chiều tối, đêm và sáng sớm.
Riêng khu vực vùng núi phía Bắc, cục bộ có mưa to.
Còn về nhiệt độ thì thấp nhất ban đêm là từ 24 đến 27 độ, vùng núi có nơi thấp hơn.
Còn ban ngày mưa giảm, trên các khu vực sẽ có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Ở Trung Bộ, thời tiết có sự khác biệt giữa các tỉnh thành.
Trong khi phía Bắc và phía Nam của khu vực có mưa rải rác tập trung vào chiều tối.
Thì từ Quảng Bình đến Phú Yên còn có nắng nóng diện rộng.
Tuy nhiên cường độ nắng nóng giảm đi, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều mai từ 35 đến 36 độ.
Các tỉnh thành còn lại mức nhiệt độ dưới 35 độ.
Còn ở phía Nam gồm Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên tại khu vực này tiếp tục xảy ra mưa rông nhiều nơi.
với cường độ đạt cấp mưa vừa, mưa to và rông.
Mưa rông chủ yếu xảy ra vào chiều và tối, ban ngày mưa giảm.
Nhưng trời vẫn nhiều mây nên nhiệt độ không cao.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 27 đến 30 độ.
Còn Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, trong đó có quần đảo Hoàng Sa.
Có gió với cường độ trung bình, kèm theo mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong khi đó, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Trong đó, vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là dưới 33 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, nhiều mây.
Có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 25 đến 33 độ.